Đây là hình ảnh một giờ học cách vệ sinh thân thể ở trường tiểu học Triềng Ken.
Nhờ có công trình nhà vệ sinh và hệ thống rửa tay bằng xà phòng, nên giờ học được thực hiện theo phương pháp trực quan.